Thật, xử đúng người đúng tội. Cùng quan điểm, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho rằng, việc cơ quan điều tra khởi tố vụ án về tội làm nhục người khác theo điều 140 Bộ luật hình sự năm 2015 với trường hợp này có thể là bước đầu để tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật. Trong quá trình điều tra, rất có thể cơ quan điều tra sẽ thay đổi tội danh sang tội cố ý gây thương tích hoặc tội giết người.
Với tội danh ban đầu theo điều 140 Bộ luật hình sự, mức hình phạt chỉ đến 3 năm tù, bởi hành vi làm nhục người khác chỉ có thể gây ra ảnh hưởng đến đời sống tinh thần, tổn thương cơ thể, chứ không phải là đánh gây thương tích hoặc gây thiệt mạng nạn nhân.
Trường hợp đối tượng đánh vào những vùng hiểm yếu hoặc sử dụng hung khí nguy hiểm gây ra thương tích nghiêm trọng, dẫn đến nạn nhân tử vong.
Thì phải xử lý về tội cố ý gây thương tích hoặc tội giết người mới phù hợp với quy định của pháp luật, luật sư Cường nói.
Ngoài ra, trong quá trình điều tra vụ án, trường hợp cơ quan điều tra có căn cứ cho thấy người bố của nạn nhân biết bị can thực hiện hành vi đánh con nhưng vẫn thể hiện thái độ đồng tình bằng cách xúi giục hoặc giúp sức, bỏ mặc sự việc diễn ra.
Thì người này cũng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với vai trò đồng phạm.
Liên quan đến vụ việc này, đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa, Ủy viên Ủy ban Pháp luật của Quốc hội nói rằng.
Phải xử lý nghiêm minh, thậm chí cần áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất để răn đe.
Ông Hòa chia sẻ, đây là vấn đề hết sức nghiêm trọng gây bức xúc dư luận, luôn bị xã hội lên án. Bởi vậy, ai vi phạm xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật hiện hành.
Đặc biệt, phải truy cứu trách nhiệm hình sự và áp dụng khung hình phạt nghiêm khắc nhất trong Bộ luật hình sự với những đối tượng này để phòng ngừa, răn đe, cảnh tỉnh những ai có hành vi tương tự với trẻ em, nhất là với trẻ em đang sống trong cùng một gia đình.
Trong vụ việc này, rõ ràng xem xét đến hành vi và trách nhiệm của bố nạn nhân, ông bố biết hành vi của người phụ nữ kia mà không có biện pháp ngăn chặn.
Tại sao khi con gái ở với mình mà mặc nhiên cho vợ sắp cưới đối xử với con như vậy?
Quá trình sống chung, ông bố có biết là con gái của mình bị đối xử tàn nhẫn như vậy hay không?
Theo ông Hòa, cơ quan điều tra truy tố cần phải xem xét hành vi của ông bố này, xem vi phạm đã đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự không hay là chỉ xử phạt vi phạm hành chính.
Nhưng dù xét ở góc độ nào thì ông bố cũng không thể vô can, ông bố không trực tiếp thực hiện hành vi nhưng lại thiếu trách nhiệm về người phụ nữ ấy thượng cẳng tay hạ cẳng chân với bé, dẫn đến cái chết thương tâm của cháu.
Rõ ràng, bố nạn nhân cũng có trách nhiệm liên đới trong vụ việc này.
Vụ án này, nạn nhân đã bị thiệt mạng, bởi vậy làm rõ nguyên nhân cháu tử vong do vết thương nào, người gây ra vết thương đó đã thực hiện hành vi gây thương tích như thế nào là yếu tố quan trọng để xác định tội danh là tội làm nhục người khác.
Cố ý gây thương tích hay là tội giết người.
Còn đối với Võ Nguyễn Quỳnh Trang, trong quá trình điều tra, có thể cơ quan điều tra sẽ thay đổi tội danh sang cố ý gây thương tích hoặc giết người.
Với tội làm nhục người khác theo điều 140 Bộ luật hình sự thì mức hình phạt chỉ đến 3 năm tù, bởi vì hành vi làm nhục người khác thì chỉ có thể gây ra ảnh hưởng đến đời sống tinh thần, tổn thương cơ thể chứ không phải là gây thương tích hoặc chết người.
Vụ án này sẽ là bài học cho những kẻ vô cảm, độc ác, thiếu trách nhiệm trong việc chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Dư luận xã hội lên án mạnh mẽ đối với những đối tượng coi thường đến sự an nguy của trẻ.
Những người biết về hành vi làm hại trẻ nhưng không can thiệp kịp thời, đồng thời pháp luật sẽ có những chế tài phù hợp đối với từng hành vi vi phạm pháp luật trong việc xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe, danh dự, nhân phẩm của các cháu.
Vụ án là bài học đắt giá cho những kẻ thờ ơ với nỗi đau của đồng loại, những kẻ coi thường pháp luật và tự cho mình cái quyền tước đoạt đi mạng sống của người khác.
Đừng im lặng khi bạn nhìn thấy những đứa nhỏ khác đang gặp nguy hiểm. Hãy hành động để ngăn chặn việc làm đó hoặc gọi điện đến tổng đài 111 để được giúp đỡ.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin sau.